Còn tại thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Tôn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó, Công an quận Hải Châu phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Tôn cùng với một chủ tài khoản ngân hàng đến ngân hàng mở phong tỏa rút số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua làm việc, Tôn khai nhận được một thanh niên chưa rõ lai lịch thuê đến Đà Nẵng để tìm chủ tài khoản và rút hết số tiền trong thẻ đem về.
Xong việc sẽ được trả công. Mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định từ tháng 3 năm 2023 đến nay.
Tôn còn thực hiện hành vi thu thập, mua gần 400 thông tin tài khoản ngân hàng của người khác để bán lại cho các đối tượng qua mạng xã hội.
Thưa quý vị, Đồng Nai là tỉnh có số lượng khu công nghiệp nhiều nhất với 32 khu công nghiệp.
Các khu công nghiệp này đóng vai trò quan trọng và then chốt trong các hoạt động sản xuất tại khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam.
Vì thế, việc bảo đảm an ninh trật tự tại đây là rất quan trọng.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho quá trình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp cũng như an toàn của người lao động.
Đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa thời gian qua đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp từ công tác tuần tra kiểm soát đến các hoạt động nghiệp vụ.
Phối hợp với các lực lượng chức năng nhằm bảo đảm an ninh trật tự cho 4 khu công nghiệp Biên Hòa 1, Biên Hòa 2, Loteco, Amata, thành phố Biên Hòa.
Đây là lực lượng công an cơ sở gần nhất và trực tiếp trong việc tiếp nhận và xử lý thông tin về tội phạm tại các khu công nghiệp như trộm cắp, cướp giật, làm giả giấy tờ, ma túy, đua xe trái phép.
Và đồn công an Trung Hòa đã thường xuyên làm việc với các ban quản lý, các doanh nghiệp.
Thực hiện tốt các công tác tuyên truyền và công tác phát động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong các doanh nghiệp, từ đó thì an ninh trật tự, an ninh tại trong các cơ sở được đảm bảo.
Thực hiện tốt các sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để mà làm cái biện pháp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm như là trộm cắp, gây rối trật tự công cộng và các hành vi vi phạm pháp luật về lĩnh vực về kinh tế, môi trường.
Ngoài đồn công an khu công nghiệp thì công an thành phố Biên Hòa cũng đã tập trung phối hợp đấu tranh triệt phá các loại tội phạm trong.
Và lân cận các khu công nghiệp hoạt động theo kiểu băng nhóm như tín dụng đen, cho vay lãi nặng, cố ý gây thương tích, bảo kê, trộm cắp, cướp giật tài sản.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa đã triệt phá nhóm đối tượng quê thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng tại phường Long Bình Tân.
Khởi tố ba đối tượng do Ngô Trung Hiếu quê thành phố Hải Phòng cầm đầu khi nhiều công nhân vay tổng số tiền gần 500 triệu đồng với lãi suất cắt cổ từ 346% đến 600% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng. Lực lượng.
với lãi suất cắt cổ từ ba trăm bốn mươi sáu đến sáu trăm linh một năm thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng
Cái nhóm đối tượng có cái biểu hiện vi phạm pháp luật để từ đó là gọi hỏi răn đe, lập hồ sơ để tuyên truyền để cho là ngăn chặn các cái hành vi vi phạm. Được cái thành quả vừa qua thì cũng nhờ vào sự hiệu quả quản lý của đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa thông qua các hoạt động tuần tra, tuyên truyền pháp luật cũng như là tiếp nhận thông tin từ người dân và các cái công nhân khu công nghiệp và sự phối hợp xử lý kịp thời của đồn công an khu công nghiệp. Thì trong thời gian tới, đặc biệt là gần.

Được Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh quan tâm chỉ đạo công an và chính quyền các cấp trong việc phối hợp tuyên truyền.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự tại các khu công nghiệp, tạo sự yên tâm cho các nhà đầu tư.
Cũng như phục vụ tốt nhất cho phát triển kinh tế và an toàn của người lao động.
Tại một quán cà phê trên địa bàn xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, khoảng 50 đối tượng đang tập trung cá độ đá gà ăn tiền.
Thì bị lực lượng công an huyện Bình Sơn ập vào bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hàng chục con gà đá, tờ tịch ghi cá cược gần 100 triệu đồng, 30 xe máy, bắt giữ 26 đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng cầm đầu.
Thay vì trả lương bằng tiền thì một quản lý công nhân xây dựng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương lại trả lương cho công nhân của mình bằng ma túy.
Vụ việc đã gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận.
Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tiến hành bắt giữ quản lý công nhân này.
Và các đối tượng có liên quan.
Đối tượng là Bùi Văn Lam, trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 6 tháng 1 vừa qua, tại phòng trọ trên địa bàn xã An Bình, huyện Nam Sách.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Lam đang có hành vi cất giấu 12 gói giấy và một túi ni lông chứa heroin.
Trước đó, Lam đã bán cho 4 trường hợp khác ở các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Sơn La và Lai Châu.
Mỗi người từ 2 đến 3 gói giấy có chứa ma túy.
Tất cả số này đều là công nhân do Lam quản lý để xây dựng trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nam Sách.
Lam cho biết hiện đang quản lý khoảng hơn 20 công nhân, chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Lương thỏa thuận mỗi ngày công khoảng 300.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu trường hợp nào cần ma túy để sử dụng, Lam sẽ cung cấp cho.
Sau đó cộng dồn vào cuối tháng trừ vào lương, mỗi gói quy đổi thành 100.000 đồng.
Sau khi Lăng bị bắt, nguồn cung cấp ma túy cho số công nhân nghiện bị cắt.
Đối tượng Lò Văn Anh ở tỉnh Sơn La là công nhân do Lam quản lý trước đó đã ra Hải Phòng mua ma túy về sử dụng.
Sau đó đối tượng này cũng bị công an huyện Nam Sách phát hiện và bắt quả tang.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa thành lập hội đồng tiêu hủy.
Tổ chức tiêu hủy số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ mà người dân phát hiện giao nộp trên địa bàn huyện thời gian qua.
Theo đó, Công an quận Thanh Khê vận động nhân dân phát hiện và giao nộp thu hồi 17 khẩu súng, 96 công cụ hỗ trợ, 12 vũ khí thô sơ và 61 viên đạn các loại.
Với sự phê duyệt của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, Công an huyện Thanh Khê đã thành lập hội đồng tiêu hủy toàn bộ số vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ nêu trên.
Trước và sau khi tiêu hủy, toàn bộ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đã được ngành chức năng kiểm tra theo đúng quy định.
Đợt tiêu hủy này thực hiện theo đúng kế hoạch của Bộ Công an nhằm góp phần giữ vững, bảo đảm ổn định, ngăn chặn nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp Phạm Thị Hòa.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Sen Tài Thu, Nguyễn Thị Thùy Linh, con gái bà Hòa là Nguyễn Thị Lan Hương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, các nghi phạm trên biết việc công ty Sen Tài Thu có dư nợ phát sinh rất lớn, mất khả năng thanh toán.
Tuy nhiên, từ năm 2018 đến tháng 5 năm 2023, các đối tượng lợi dụng uy tín thương hiệu chăm sóc sức khỏe Sen Tài Thu.
Nâng khống vốn điều lệ, đưa ra doanh thu lợi nhuận của hệ thống không đúng thực tế.
Để huy động vốn trái pháp luật.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định có khoảng 100 hợp đồng huy động vốn đã được ký kết, tổng giá trị khoảng 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan công an đang làm rõ mục đích sử dụng số tiền trên của các đối tượng, mở rộng điều tra đánh giá vai trò của một số người khác liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lã Quốc Trưởng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Capen về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, bằng thủ đoạn sử dụng pháp nhân công ty cổ phần tập đoàn Capel.
Trưởng đã tuyển dụng nhân viên và tự phong hàng trăm chức vụ cao cấp như tổng giám đốc, giám đốc, phó giám đốc.
Và thành lập 5 chi nhánh tại Hà Nội, Thanh Hóa, Bắc Giang, Cần Thơ, Nghệ An để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.
Sau khi ký hợp đồng, các nhà đầu tư chuyển tiền vào tài khoản cho công ty Capen.
Phía công ty chỉ trả lãi trong một thời gian ngắn để lấy lòng tin, đồng thời tổ chức các sự kiện hội thảo để quảng bá.
Và đưa ra các gói đầu tư kèm theo ưu đãi phần trăm hoa hồng cao, trực tiếp đưa các nhân viên.
Nhà đầu tư đến xem các địa điểm như quảng cáo để kêu gọi thêm vốn tái đầu tư.
Sau khi nhà đầu tư sập bẫy, đối tượng đã lấy tiền của nhà đầu tư sau trả cho nhà đầu tư trước.
Sau đó đóng cửa trụ sở công ty bỏ trốn nhằm chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Quá trình xác minh, bước đầu cơ quan công an xác định từ 20 tháng 4 năm 2021 đến ngày 18 tháng 4 năm 2022.
Trưởng đã ký kết tổng số 7.959 hợp đồng hợp tác kinh doanh, kêu gọi góp vốn của các nhà đầu tư.
Với tổng số tiền là hơn 702 tỷ đồng.
Đến nay thì đã có 300 khách hàng, chủ yếu cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tố cáo Lã Quốc Trưởng.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các nội dung nêu trên.
Tàng trữ 25.600 viên hồng phiến, nhiều loại ma túy, súng và đạn, đối tượng Nguyễn Hồng Sơn.
Sinh năm 1983, trú tại xã Quang Thọ, huyện Vũ Quang, vừa bị các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với lực lượng biên phòng bắt giữ thành công.
Sơn là đối tượng giết người trong vụ án xảy ra vào năm 2022 và bị truy nã.
Sau khi gây án, Sơn đã bỏ trốn vào các khu vực rừng sâu, sống ẩn dật tại các lán trại bỏ hoang. Dạ ông có Sơn à?
Tại khu vực giáp biên giới với nước Lào.
Nghi vấn Sơn có sự câu kết với nhóm đối tượng người Lào và các đối tượng trên địa bàn huyện Vũ Quang.
để vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Ngày 26 tháng 1 năm 2024, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng Sơn khi đang trốn.
Tại một lán trại trong rừng huyện Vũ Quang.
Thu giữ tại hiện trường 25.600 viên hồng phiến, 175 g heroin, nhiều ma túy tổng hợp.
Hai bộ dụng cụ sử dụng ma túy, một khẩu súng thể thao, 46 viên đạn, hai thỏi mìn, một kíp nổ điện.
Hai dao, 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác.
Đối tượng Trần Văn Dương sinh năm 1997, trú tại thôn 2, xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Ra lệnh tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trần Văn Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có công ăn việc làm ổn định.
Tuy nhiên, khi khách có nhu cầu vay tiền thì đối tượng sẽ tiến hành xác minh.
Rồi cho khách vay từ 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng một người.
Dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày với lãi suất 110% một năm trở lên.
Kèm theo các lệ phí khác.
Từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2020.
Và tháng 3 năm 2021 đến ngày bị bắt.
Dương đã cho một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên vay 70 triệu đồng.
với lãi suất một trăm linh chín năm
Tổng số tiền người vay trả lãi cho Trần Văn Dương là 26 tháng liên tiếp.
Đối với các khoản vay trên là gần 150 triệu đồng.
Dương thu lợi bất chính khoảng 100 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Dương, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại di động.
Thẻ ngân hàng, xe mô tô, các giấy tờ có liên quan.
Đáng chú ý, quá trình khám xét, cơ quan công an phát hiện Dương đang.
Nuốt một túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng cục vào bụng.
Nghi là ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm cuối năm nhu cầu mua sắm hàng hóa tăng cao.
Nhất là mặt hàng thực phẩm.
Lợi dụng tình hình này thì nhiều đối tượng xấu đã lên mạng giao bán hàng hóa không có thật.
Để lừa người tiêu dùng.
Công an thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố một đối tượng.
Với hành vi tương tự.
Đối tượng này đã lừa đảo hàng chục bị hại, số tiền hưởng lợi lên đến hàng trăm triệu đồng.
Không có muối hải sản, nhưng đối tượng đã lên mạng cóp hình.
Rồi giao trên trang cá nhân giới thiệu mình là đầu mối hải sản.
Có thể cung cấp số lượng lớn hàng tươi ngon với giá thành rẻ.
Với màn quảng cáo này đã lừa được rất nhiều người.
Đặc biệt là chị em phụ nữ có nhu cầu mua hàng phục vụ những bữa tiệc cuối năm.
Có ảnh trước em gia đình em đánh bắt hải sản ở đây.
Em có ảnh sẵn trước trong máy.
Xong em nảy sinh ra ý đồ là em lừa đảo các chị ở đây Quảng Ninh cho mình là.
Em bán hàng xong là em gửi hàng, không gửi xong em cho bảo người ta đặt cọc trước cho em.
Nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an trình báo đều cho biết.
Một phần tin tưởng quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Một phần vì các đối tượng xấu đánh vào tâm lý ham rẻ.
Nên sẵn sàng chuyển tiền cho các đối tượng.
nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an chính báo đều cho biết
Mua bán tương tác thì tôi cũng tin tưởng và tôi có liên hệ với người ta để tôi đặt hải sản, và tôi cũng không nghĩ là người ta sẽ lừa mình, cho nên là tôi đã chuyển khoản cho người ta số tiền là 43 triệu. Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hạ Long, lực lượng công an đã tăng.

một phần tin tưởng mà không nghĩ mình đã bị lừa
Cuối năm thì các loại tội phạm này là không ngừng tấn công, lừa đảo trên không gian mạng, cho nên là cũng cảnh báo với người dân là cảnh giác.
Là không tin những hình thức bán hàng online, những hình thức bán hàng đa cấp và có cái mức hoa hồng cao, và cũng không tin những cái hình thức bị lừa đảo là giả danh là cơ quan.
nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an chính báo đều cho biết
một phần tin tưởng mà không nghĩ mình đã bị lừa
nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an chính báo đều cho biết
Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với công an thị xã Ninh Hòa tổ chức kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Biển Xanh ở thôn Bình Sơn, xã Ninh Thọ, thị xã Ninh Hòa, phát hiện tại đây.
nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an chính báo đều cho biết
một phần tin tưởng mà không nghĩ mình đã bị lừa

Một cơ sở kinh doanh pháo hoa của Bộ Quốc phòng mà với các loại pháo nhưng mà không có giấy phép kinh doanh theo quy định. Kiểm tra hành chính một cơ sở kinh doanh dịch vụ đồ uống ngay tại.
nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an chính báo đều cho biết